Thông tin từ Sở Y tế Đồng Tháp cho biết, trường hợp tử vong sơ sinh ngày 18 tháng 4 2024.
Tại Bệnh viện Quân dân Y tỉnh Đồng Tháp là do hội chứng hít của trẻ sơ sinh biến chứng suy hô hấp cấp.
Sản phụ PTTN sinh ngày 20 tháng 3 2022 tại xã Tân Nghĩa, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Chẩn đoán khi vào viện, bệnh nhân mang thai con so 37 tuần.
Theo dõi thai có nguy cơ cao, ngôi mông, chuyển dạ sinh.
Trước khi phẫu thuật, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân chuyển dạ đình trệ do ngôi mông.
Ối vỡ giờ thứ nhất, sản phụ được phẫu thuật lấy thai thành công lúc 2 giờ 30 phút.
Ngày 16 tháng 4 2024, bé trai nặng 2,8 kg.
Đến 00 h 30 phút ngày 18 tháng 4 2024, người nhà phát hiện bé tím tái toàn thân.
Không phản xạ, ngừng tim, ngừng thở, miệng mũi đầy dịch.
Nhận được thông tin từ người nhà, bác sĩ trực khẩn trương hút đờm nhớt.
Đặt nội khí quản thấy dịch trong nội khí quản, tiến hành hút dịch qua nội khí quản, bóp bóng.
Xoa bóp tim ngoài lồng ngực, dùng thuốc vận mạch theo phác đồ cấp cứu.
Sau 30 phút hồi sức, tình trạng bé không cải thiện.
Sau khi bé sơ sinh tử vong, Bệnh viện Quân dân Y tỉnh Đồng Tháp kết luận sơ bộ.
Trẻ tử vong nghĩ suy hô hấp cấp do hội chứng hít dịch tiêu hóa của trẻ sơ sinh.
Ngày 19 tháng 4, Sở Y tế Đồng Tháp đã tổ chức họp kiểm thảo tử vong với thành phần đại diện Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Đại diện Bệnh viện Đa khoa Đồng Tháp, đại diện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Bệnh viện Quân dân Y tỉnh Đồng Tháp và đại diện Sở Y tế.
Sau khi thảo luận của các bác sĩ chuyên khoa hồi sức nhi sơ sinh.
Các bác sĩ chuyên khoa nhi của Bệnh viện Đa khoa Đồng Tháp, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Hội đồng kiểm thảo tử vong kết luận, tử vong sơ sinh nghi do hội chứng hít của trẻ sơ sinh, biến chứng suy hô hấp cấp.